Những ngày qua, Công an Tp Hcm đã đồng loạt kiểm tra trụ sở và chi nhánh của công ty F88.
Một công ty chuyên kinh doanh dịch vụ cầm đồ với mạng lưới trải dài trên cả nước.
Động thái này được dư luận hết sức quan tâm khi Bộ Công an đang chỉ đạo các cục nghiệp vụ.
Và công an các địa phương tập trung đấu tranh, triệt xóa những tổ chức tội phạm núp bóng doanh nghiệp.
Để thực hiện đòi nợ trái pháp luật.
Chia sẻ với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, người đàn ông ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Vào tháng 12 năm 2022.
Cháu gái của anh đến chi nhánh công ty F88 để cầm xe gắn máy có trị giá hơn 40 triệu đồng.
Sau khi được thẩm định, F88 đã đồng ý cho cháu gái của anh vay hơn 22,4 triệu đồng.
Theo thỏa thuận, người vay sẽ phải thanh toán lần đầu cả gốc lẫn lãi từ ngày 15 tháng 1 năm 2023.
Số tiền hơn 2,8 triệu đồng và nợ gốc còn lại là hơn 21,2 triệu đồng.
Nhân viên F88 chỉ cầm cà vẹt xe và yêu cầu người cầm đồ làm các thủ tục cần thiết.
Từ tháng thứ nhất tới tháng thứ 11 là đóng là 2.884.000.
Tới tháng thứ 12 thì bé phải đóng là hơn 3 triệu mốt.
Tôi đi mới đi cầm những cái đó, tôi đi hỏi một số người á, thì người ta nói là cái lãi suất đó tính ra vậy là cao.
Là vượt so với cái quy định rồi.
Hồ sơ thể hiện trong 12 tháng, cháu gái anh phải đóng cả gốc lẫn lãi là gần 35 triệu đồng.
Đối với khoản vay cầm.
hồ sơ thể hiện trong mười hai tháng cháu gái anh phải đóng cả gốc lẫn lại là gần ba mươi năm triệu đồng
Đáng nói là trong lần đóng tiền kỳ thứ hai, cháu của anh trả lịch thanh toán.
Và một số người đã gọi điện đến người thân của cháu nhiều lần để nhắc nợ.
Nhân viên F88 cho biết số tiền chậm nộp phạt là 54.000 đồng mỗi ngày.
Bây giờ cháu tôi thì bây giờ cứ gọi trực tiếp nó đi, cứ lợi cứ gọi phiền hoài.
Cứ lát gọi, lát gọi hoài, bà cũng có nói phản ảnh nó như vậy đó.
Thông tư số 18 năm 2019 của Ngân hàng Nhà nước, trong đó quy định rõ được rằng là cái việc mà thỏa thuận.
Về các phương thức thu hồi nợ thì được quy định rõ trong cái hợp đồng vay.
Cái việc gọi điện nhắc nợ thì chúng ta quy định rõ là không được quá 5 lần một ngày.
Và chỉ được thực hiện trong vòng từ khoảng 6 giờ sáng cho đến là không quá 21 giờ tối.
Công ty tài chính hoặc là các nhân viên không được phép thực hiện là các cái biện pháp nghiệp vụ.
Chẳng hạn như gọi điện nhắc nợ hay là gửi một số các thông tin đến những cái đối tượng.
Mà không có nghĩa vụ trả nợ theo cái hợp đồng vay.
Theo hồ sơ, khi cầm cố xe gắn máy để vay tiền.
Khách hàng của F88 sẽ phải thanh toán hơn 1 triệu đồng tiền phí bảo hiểm.
Tiền lãi là 1,1% mỗi tháng, phí thẩm định là 1,4% mỗi tháng.
Phí quản lý tài sản là 5% mỗi tháng.
Ngoài ra khi tất toán, khách hàng sẽ phải trả thêm tiền lãi trong hạn.
Phí phạt quá hạn, phí tất toán trước hạn.
Trong một số các hợp đồng mà các cái công ty tài chính hoặc là trong một số các cái hợp đồng cho vay.
Hoặc là cầm cố tài sản thì tổ chức này chúng ta tách ra làm nhiều các cái loại chi phí khác nhau.
Chẳng hạn như lãi suất cho vay thì chỉ có 1 đến 2% một tháng.
Tuy nhiên bên đó các cái khoản lãi suất liên quan tới quản lý tài sản.
Rồi các cái quản lý về chi phí thẩm định hồ sơ mà tổng gộp lại.
Theo cái hợp đồng cho vay, hợp đồng cầm cố thì cái lãi suất chúng ta thậm chí lên đến 60.
Hoặc thậm chí là trên 100% một năm.
Tổ chức cá nhân nào mà chúng ta có cái hành vi mà cho vay với cái lãi suất.
Mà chúng ta trong cái giao dịch dân sự mà gấp 5 lần cái lãi suất.
Theo cái bộ luật dân sự của chúng ta quy định, có nghĩa rằng là quá 100.
Một năm thì có thu lợi bất chính hoặc là đã bị xem xét xử phạt vi phạm hành chính.
Thì sẽ bị tùy theo cái tính chất mức độ cũng như là cái hậu quả cái khoản thu lời bất chính.
Mà có các cái đối tượng này chúng ta có thể là bị khởi tố về một cái vụ án hình sự.
Liên quan đến cái tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, Công an tỉnh Thanh Hóa cũng đã xử lý một số vi phạm.
Tại chi nhánh của F88 trên địa bàn tỉnh.
Mới đây, khi có thông tin về việc F88 chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh.
Bị cơ quan công an kiểm tra, phía Thế giới di động.
Đã có động thái tạm ngưng hợp tác cung cấp dịch vụ cho vay tiền mặt.
Tại các cửa hàng của thegioidiđộng.com và Điện Máy Xanh.
Để yêu cầu đối tác giải thích làm rõ vấn đề liên quan.
Các bản hiệu của F88 tại chuỗi hệ thống của Thế giới di động cũng đã được gỡ xuống.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc trong các bản tin sau.